Liên quan đến vụ việc 300 người bị ngộ độc thực phẩm tại Đắk Lắc.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm địa phương này cho biết đơn vị đã hoàn thành công tác kiểm tra đột xuất.
Các cơ sở cung cấp cỗ cưới này và đã có hướng xử lý.
Tính đến sáng ngày 15 tháng 7, số bệnh nhân trong vụ ngộ độc thực phẩm vào ngày 13 tháng 7 tại Đắk Lắk.
Hiện đã tăng lên hơn 320 người. Các bệnh nhân này cho rằng đã bị nhiễm độc khi ăn cỗ cưới.
Do hai cơ sở Gia Chánh Văn On và Gia Chánh Diệu Phú đều trên địa bàn huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk cung cấp.

Cho nên là và hơn nữa là cái đầu mối mà hai cái cơ sở này hợp đồng để cung cấp nguyên liệu thì không phải tập trung về một đầu mối. Cái kết quả thanh tra thì chúng tôi yêu cầu hai cơ sở này ngừng sản xuất, ngừng chế biến kinh doanh cho đến khi mà có cái kết quả cuối cùng.
Hiện đa số sức khỏe của hơn 320 bệnh nhân đã dần ổn định.
Tuy nhiên, dự báo trong thời gian tới, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk sẽ diễn ra nhiều tiệc cưới.
Được tổ chức với quy mô lớn.
Và nếu các cơ quan chức năng không tập trung thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm thì không tránh khỏi.
Những vụ ngộ độc thực phẩm tương tự sẽ xảy ra.